Nêu bật thân thế sự nghiệp, cuộc đời hoạt động cách mạng của Chủ tịch Hồ Chí Minh. Giải nhất cuộc thi được trao cho tác phẩm Người đi tìm hình của nước của họa sĩ trẻ tuổi Nguyễn Thị Mỹ Dung, Trung tâm Văn hóa Nghệ thuật tỉnh Hà Nam.
Tác phẩm được đánh giá có góc nhìn mới mẻ, thể hiện xuất sắc nội dung và chất lượng nghệ thuật.
Ngoài ra, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch còn trao tặng 15 giải thưởng khác cho các cá nhân có tác phẩm xuất sắc tham dự.
Ca khúc Đồng lòng Việt Nam được nhạc sĩ Tuấn Hồ viết trong lúc cả nước thực hiện chủ trương cách ly toàn xã hội.
Thấu hiểu nỗi vất vả khó khăn của các y bác sĩ cùng các chiến sĩ phải ngày đêm căng mình nơi tuyến đầu chống dịch, nhạc sĩ trẻ đã viết ca khúc này.
Với giai điệu trẻ trung vui tươi, hình ảnh chân thực sống động, ca khúc Đồng lòng Việt Nam muốn nhắn nhủ mọi người dân hãy nâng cao ý thức, chung tay để cùng nhau vượt qua đại dịch và đồng thời động viên tinh thần các y bác sĩ và các chiến sĩ đang hết lòng vì người bệnh, bảo vệ quê hương đất nước.
MV với sự góp mặt của hơn 30 ca sĩ.
Qua ca khúc này, các nghệ sĩ và cá nhân nhạc sĩ trẻ Tuấn Hồ khẳng định âm nhạc cũng là một vũ khí sắc bén trên mặt trận không tiếng súng chống dịch.
Tiếp thêm sức mạnh, nguồn động viên cho những người đang ngày đêm bất chấp nguy hiểm, bảo vệ người dân tránh khỏi dịch bệnh.
Mới đây, khán giả yêu phim ảnh đã rất ấn tượng với loạt phim hoạt hình Việt Nam nói về các nữ tướng dưới thời Trưng Vương, Hai Bà Trưng.
Đây không phải là phim hoạt hình Việt Nam đầu tiên gây bất ngờ cho công chúng, nhưng lại là lần đầu tiên Việt Nam có riêng một series phim hoạt hình hành động lịch sử nói về các nữ tướng.
Dự án phim hoạt hình này bao gồm 7 tập phim kể về 7 nữ tướng được các nhà làm phim nghiên cứu suốt 4 năm với sự tư vấn của nhiều giáo sư trong và ngoài nước.
Mục đích của dự án này là để giúp người xem hiểu thêm về tuyến nhân vật trong dự án điện ảnh Trưng Vương ra mắt trong thời gian tới.
Đồng thời cũng đặt nền móng cho thể loại phim hoạt hình hành động lịch sử đầu tiên ở Việt Nam.
chiến dịch điện biên phủ
Chiến dịch Điện Biên Phủ là một trong những chiến công trói lọi nhất trong lịch sử.
Hàng nghìn năm dựng nước và giữ nước của dân tộc Việt Nam ta, xứng đáng được coi như một Bạch Đằng, một Chi Lăng, một Đống Đa của thế kỷ 20.
Và đó cũng là đề tài cho các nhà văn, nhà thơ sáng tác những tác phẩm hay và ý nghĩa.
Đại tá nhà văn Ngô Vĩnh Bình đã tập hợp, tuyển chọn và giới thiệu đến độc giả cuốn sách Điện Biên Chiến Thắng, Điện Biên Thơ.
Như một lời tri ân đến những tác giả đã có những bài thơ hay, đặc sắc về chiến dịch Điện Biên.
Hơn 30 ngày.
Ta đánh đồn, ta chiếm một đồn lại một đồn.
Quân giặc chống cự tuy rất hăng.
Quân ta anh dũng ít ai bằng.
Đó là những vần thơ trong bài.
Quân ta toàn thắng ở Điện Biên Phủ.
Đăng trên báo Nhân dân số 184 ngày 12 tháng 5 năm 1954 của Chủ tịch Hồ Chí Minh với bút danh CB.
Bài thơ là khúc ca khải hoàn, là cáo bình ngô của thời đại mới.
Là lời tuyên dương công trạng chiến sĩ của đồng bào trong chiến thắng.
Điện Biên Phủ.
Tôi làm cái cuốn này đối với tôi thì cũng khó mà cũng không khó.
Khó thì là nó phải khác với người khác.
Nhưng mà dễ đối với tôi là vì nó cũng rất dễ là vì tôi vốn là ở trong quân đội mà.
Thế những bài thơ hay nhất về Điện Biên Phủ thì phần lớn là của các nhà thơ quân đội.
Bao gồm những bài thơ mà nói đến Điện Biên Phủ là không thể không nói tới được.
Thí dụ như trên tôi nói bài thơ của Bác Hồ.
Bài thơ của nhà thơ Tố Hữu, bài thơ của người chiến sĩ Điện Biên, nhà thơ Đại tá Chính Hữu.
Những cái tiếng nói, những cái bài thơ, những cái giọng điệu thơ của các cây bút miền Nam tập kết.
Của những cây bút trẻ sinh năm sau năm 1900.
Đã cho chúng ta hình dung về một Điện Biên quen thuộc nhưng mà lại mới lạ.
Quen thuộc nhưng mà lại khác trước.
Trong tuyển tập.
Tác giả còn giới thiệu nhiều tác phẩm nổi tiếng không chỉ của các nhà thơ trực tiếp tham gia chiến dịch Điện Biên.
Mà còn của các nhà thơ miền Nam.
Đặc biệt, Ngô Vĩnh Bình còn sưu tầm được những tác phẩm của những cây bút người dân tộc vùng Tây Bắc.
Theo tôi là cái đặc sắc của cái tập thơ này là làm mà tôi muốn đưa đến bạn đọc.
Tức là sự đóng góp, sự xuất hiện của những cái cây bút người dân tộc.
Thơ của những cái tác giả người con em các dân tộc Tây Bắc ấy.
Thì nó đưa vào những trang thơ về Điện Biên.
Theo tôi nó như là một cái cơn mưa mùa hạ, như là một ngọn gió rất là trong lành.
Nó thổi vào cái không khí oi ả khét nồng của chiến trường Điện Biên.
Và đồng thời nó cũng đưa ra một thông điệp.
Tức là chúng ta chiến thắng kẻ thù không chỉ bằng súng đạn, bằng tinh thần mà còn bằng cả văn hóa.
Đọc tập thơ.
Độc giả được trải qua nhiều cung bậc cảm xúc từ những phút giây chiến đấu ác liệt trên trận địa.
Ngày đêm bom gầm pháo rội, thấu hiểu những khoảnh khắc của tình đồng đội.
Chia nhau cuộc đời, chia nhau cái chết và cảm xúc trào dâng trước sự đổi thay từng ngày của mảnh đất.
Mỗi hòn sỏi nơi đây đều bất khuất, giờ đây đã tưng bừng, lưng trời mùa xuân giản hội.
Ruộng bãi mỡ màng, ngô đỗ xanh tươi, sáo sầu vành khuyên, vàng anh mở hội. Tác động của đại dịch Covid-19 khiến nhiều lĩnh vực bị ảnh hưởng nghiêm trọng. Trong số đó, ngành sách trong nước.
Hương cho chúng tôi thì nên nhớ rằng ở cái ngã ba này, cái ngã ba máu lửa này còn có hàng trăm bộ đội, hàng trăm thanh niên xung phong đã ngã xuống ở đấy. Cái mảng thơ thế sự ấy thì Vương Trọng viết rất tốt, rất hay. Và đặc biệt là thế này, ông cũng là một cái nhà.

Thì vẫn chưa được gội đầu. Và cái đó là ông rất hiểu phụ nữ. Và vì cái đó thì tôi xin thưa là bây giờ các vị đến nghĩa trang Đồng Lộc, bất cứ lúc nào cũng thấy trên mộ các cô có bùa kết. Vương Trọng viết nhiều bài thơ ở mảng thơ thế sự. Những bài thơ của ông lay động ý thức cộng đồng ở những cảnh đời thường, bình dị nhất, như chị dâu với đứa con ngoài.
Thú, Về thôi nàng vọng phu. Trong đó, bài thơ Hai chị em là một bài thơ có những tình tiết cảm động.
muốn kết luận một câu đó là sự cản hóa

Ra đời cách đây 20 năm.
Nhưng bài thơ vẫn giữ nguyên tính thời sự.
Về thực trạng ly hôn diễn ra ngày càng nhiều.
Dù nói về chuyện buồn.
Nhưng bài thơ cũng mang đến cho ông.
Những kỷ niệm vui của một người cầm bút.
Có một chuyện vui quanh bài này nữa là thế này.
Có một hôm tôi thấy hai vợ chồng.
Dẫn một đứa trẻ khoảng 5 tuổi.
Đi đến phòng làm việc của tôi.
Bà vợ nói rằng là.
Anh không biết bọn em đâu.
Nhưng bọn em biết anh hôm nay để cảm ơn anh.
Sau đấy nói chuyện mới biết.
Hai vợ chồng ấy là có con.
Đã đưa nhau ra tòa.
Nhưng mà đọc bài thơ này.
Bay về quay lại sống với nhau.
Những bài thơ về thế sự của Vương Trọng.
Luôn chất chứa nhiều chia sẻ cảm thông.
Mang tính giáo dục cao.
Cũng bởi vậy.
Vương Trọng là nhà thơ có những tác phẩm.
Không chỉ hay về nghệ thuật.
Mà còn tạo được hiệu quả thiết thực.
Trong đời sống xã hội.
Đây là phần đóng góp đáng ghi nhận của Vương Trọng.
Với nền thơ đương đại Việt Nam.
Các thể thơ truyền thống.

Vương Trọng Hiểu.
Và vận dụng một cách rất thuần thục.
Một cách rất sáng tạo.
Trong thơ của mình.
Nhưng mà cái mà hấp dẫn.
Cái mà lay động người đọc.
Ở Vương Trọng là gì?
Là ở cái sự mới mẻ.
Trong phát hiện.
Những hiện tượng, những sự vật.
Và anh luôn luôn có những cái thi ảnh.
Tạo được ấn tượng mạnh.
Vỡ là người đọc.
Tôi muốn nói về Vương Trọng ở chỗ này.
Đây là một cái tài năng.
Rất đặc biệt và đa dạng.
Ông lại vừa có cái nghệ sĩ.
Của một nhà thơ.
Lại vừa có cái chặt chẽ.
Trong cái logic.
Mà nó có tính mạch lạc ấy.
Ông viết khá hay.
Đấy, vừa xúc động.
Đấy, vừa chừng mực.
Đấy, lại vừa khốc liệt.
Ở con người Hương Trầm.
Có những phẩm chất nổi trội.
Mà tôi rất khâm phục.
Tôi coi đấy là người thầy của tôi.
Rất sâu sắc.
Với cuộc đời.
Hai là tính tình rất hóm hỉnh.
Thứ ba là.
Sống rất khiêm nhường.
Và đúng mực.
Những phẩm chất ấy nó thể hiện rất rõ trong thơ.
Bởi vì thơ ông không nói.
Những cái vấn đề viển vông.
Không nói những cái gì để nhằm mục đích.
Giải trí vui vẻ.
Mà nó vẫn gửi đến người đọc một thông điệp.
Thông điệp về.
Thế và những thông điệp ấy.
Thật sự làm lay động lòng người.
Không những nổi tiếng.
Với những bài thơ mang tính thế sự.
Nhà thơ Vương Trọng còn được yêu thích.
Ở mảng thơ cho thiếu nhi.
Điều này thể hiện được sự đa dạng trong đề tài.
Phong cách của thơ Vương Trọng.
Tập thơ Mèo đi câu.
Với gần 100 bài thơ.
Mang tính hài hước, dí dỏm.
Đem đến những bài học nhẹ nhàng, tự nhiên.
Mà ông muốn gửi gắm.
Đến các bạn nhỏ.
Thơ thiếu nhi là cái tính giáo dục rất cao.
Nhưng mà tôi rất có ý thức.
Để làm thế nào?
Cái tính giáo dục ấy được kín.
Trẻ con nó nhận ra chứ không có vẻ là.
Bị dạy dỗ.
Khi làm thơ thiếu nhi là.
Tôi chú ý điều đó.
Thơ thiếu nhi của Vương Trọng ấy.
Thì nó rất hóm hỉnh.
Và có lẽ hóm chính là cái đất.
Của văn chương.
Đầy bất ngờ.
Ông có tập thơ Mèo đi câu.
Cái chú mèo mà cuối cùng là.
Mang cái đuôi của mình ra để làm cần câu ấy.
Thì lại giật lên cá.
Nhưng mà cuối cùng lại mèo lại rơi tõm luôn xuống.
Cái hồ nước ấy.
Thì hóa ra lại câu được chính mèo.
Chứ không phải là cái gì khác nữa.
Ông này ông hóm lắm, rất hóm.
Thì đấy tôi cho là những đóng góp xuất sắc.
Của nhà thơ Vương Trọng.
Đọc kỹ những bài thơ của Vương Trọng.
Về hình thức biểu đạt.
Không có gì mới lạ.
Mà từng chữ, từng câu vẫn thấm vào.
Lòng, làm cho độc giả thực sự xúc động.
Người đọc dường như.
Không còn thấy thơ đâu.
Mà chỉ thấy tâm trạng và số phận.
Của tác giả, của nhân vật.
Thơ Vương Trọng đã truyền tải được.
Nỗi lòng của mình.
Nỗi lòng của một nhà thơ.
Là luôn mang trách nhiệm công dân.
Vào tác phẩm của mình.
Tôi quan điểm.
Cuộc đời này.
Cái gì nó có ích thì nó tồn tại lâu dài.
Cái gì không có ích.
Dù có ca ngợi nó bao nhiêu.
Thì cũng không đảo cất.
Cho nên tôi muốn thơ mình.
Nó đi vào lòng người đọc.
Nó tồn tại với thời gian.
Thì nó phải có ích.
Ngoài cái việc bài thơ hay.
Nếu như ý tưởng các bài thơ.
Trong các bài thơ.
Nó có thể thay đổi được những bất hợp lý.
Nếu như không nói bất công của xã hội.
Để cho xã hội nó tốt đẹp hơn.
Thì bài thơ ấy lại càng có ích.
Đó là ý thức của người cầm bút.
Vẫn là trách nhiệm công dân của nhà thơ.
Có hai vấn đề.
Thứ nhất là ông rất hiểu.
Và cảm thông.
Với cái nỗi khổ và bất hạnh.
Của người phụ nữ.
Kể cả những người phụ nữ.
Sâu sắc nhất là những người phụ nữ.
Đi qua cuộc chiến tranh.
Thế và điều thứ hai nữa là.
Khi cảm thông với họ.
Thì ông vẫn có những lời.
Động viên và chia sẻ.
Đấy là hai cái điều.
Nổi bật khi ông viết về.
Thân phận những người phụ nữ. Với Vương Trọng thì tôi nghĩ rằng thơ và đời.
Nó quyện vào nhau.
Đời bước vào thơ.
Thơ trở lại với đời.
Một cái sự hòa quyện.
Một cái sự kết nối.
Một cái sự giao lưu.
Phải nói hết sức là nhuần nhuyễn.
Thơ anh nặng.
Cái nỗi đời.
Những cung bậc của cuộc đời.
Sướng khổ này.
Vui buồn, thương ghét.
Đấy thì nó được thể hiện.
Một cách đầy đủ.
Một cách sâu sắc.
Một cách lắng đọng.
Trong những cái bài thơ.
Của nhà thơ Vương Trọng.
Hơn 40 năm sáng tác.
Nhà thơ Vương Trọng đã xuất bản.
Tập sách cá nhân.
Trong đó 16 tập thơ và trường ca.
Còn lại là sách dịch.
Chuyện ngắn, bút ký.
Đấy là một khả năng sáng tạo.
Khiến nhiều người ngưỡng mộ.
Với những đóng góp của mình.
Được trao giải thưởng nhà nước về văn học nghệ thuật.
Với các tập thơ.
Về thôi nàng vọng phu.
Đảo chìm, ngoảnh lại.
Và mèo đi câu.
Trái tim yêu thương và bút lực dồi dào.
Đã đem đến cho nhà thơ Vương Trọng.
Những tác phẩm lan tỏa.
Tình yêu, trách nhiệm.
Trong xã hội.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc.
Chương trình Đời sống nghệ thuật tuần này của chúng tôi.
Mọi ý kiến đóng góp xây dựng chương trình.
Quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư.
Phòng văn hóa.
A org vn.
Hoặc qua số điện thoại.
24 32 66.

Giờ xin kính chào và.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn.
Trong các chương trình lần sau.